Đầu chống dịch. Những ngày cao điểm của phòng chống dịch COVID-19 đã đến.
Điều lo lắng về lây nhiễm chéo trong cộng đồng và với chính các cán bộ nhân viên y tế.
Cũng đã xảy ra ở một vài nơi.
Hiện tượng này không chỉ đòi hỏi những biện pháp mạnh mẽ, quyết liệt hơn.
Trong công tác phòng tránh, điều trị trong toàn xã hội.
Mà còn cần chăm lo cẩn trọng, nghiêm ngặt và quan tâm thiết thực nhiều mặt hơn nữa.
Cho đội ngũ chiến sĩ áo trắng, những người đang đứng trên tuyến đầu chống dịch như chống giặc.
Việc an toàn của toàn xã hội gắn liền với an toàn của đội ngũ.
Y bác sĩ. Bởi vậy, chúng ta mong mỏi, hy vọng và sẵn sàng cùng ngành y tế và nhà nước.
Có những biện pháp tốt nhất để bảo đảm an toàn cao nhất cho đội quân xung kích của mình.
Hàng loạt hàng hóa ồ ạt xuất nhập trở lại với Trung Quốc là thông tin trên báo Thanh Niên.
Sau gần 4 tháng cấm biên bởi đại dịch COVID-19, những ngày gần đây,
Hàng vạn container hàng hóa đã được thông quan giữa Việt Nam, Trung Quốc qua các cửa khẩu.
Trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Quốc Doanh nhận định thị trường Trung Quốc hồi phục nhanh sau khi khống chế dịch vào tháng 3.
Cùng với các chính sách khuyến khích hồi phục đồng bộ quyết liệt.
Đây sẽ là cơ hội dành cho việc tiêu thụ hàng hóa, trong đó có nông sản.
Trung Quốc sẽ là khu vực quyết định chi phối đầu ra sản phẩm nông sản Việt Nam trong năm hai nghìn hai mươi.
Do vậy cần huy động mọi nguồn lực để tập trung chỉ đạo sâu sát toàn diện để khai thác lợi thế này.
Trái hẳn với nhiều mặt hàng nông sản gặp khó khăn.
Đầu ra do ảnh hưởng của dịch bệnh, cũng vùng đồng bằng sông Cửu Long đang bước vào giai đoạn thu hoạch lúa đông xuân muộn.
Trong sự phấn khởi vì giá lúa tăng đỉnh điểm.
Phản ánh vấn đề này, báo Lao động có bài viết Đồng bằng sông Cửu Long trúng mùa đậm, giá lúa tăng cao.
Theo đó, ngành nông nghiệp Việt Nam đang khai thác mọi lợi thế, cơ hội để biến nguy thành cơ.
Nhằm bảo đảm mục tiêu phát triển trong tình hình khó khăn của dịch bệnh hiện nay.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Võ Tầm Xuân, hiện nay Thái Lan, nước xuất khẩu gạo lớn thứ hai thế giới.
Đang chịu thiệt hại lớn do hạn mặn.
Việt Nam cũng bị hạn mặn nhưng diện tích nhỏ, chỉ khoảng 28 ha lúa bị ảnh hưởng.
Do đó, Việt Nam có nguồn cung gạo khá dồi dào.
Đó là chưa kể, hai vụ trước Việt Nam đều trúng mùa, sản lượng tăng mạnh, không lo chuyện thiếu hụt.
Bảo đảm đủ sản lượng cho xuất khẩu và tiêu dùng trong nước.
Thông tin trên báo Tiền Phong.
Mươi phút ngày 26 tháng 3 tại trụ sở Trung ương Đoàn, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Lê Quốc Phong.
Sẽ đối thoại trực tuyến với đoàn viên thanh niên xoay quanh chủ đề Khát vọng thanh niên Việt Nam.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ tháng thanh niên 2020 và kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trước thêm buổi đối thoại trực tuyến giữa Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn với đoàn viên thanh niên cả nước.
Đã có các ý kiến của du học sinh, gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu, cán bộ đoàn.
Ở họ đều có điểm chung là mong muốn có một môi trường để trải nghiệm, làm việc và cống hiến.
Chương trình được tường thuật trực tiếp tại cổng thông tin điện tử chính phủ và livestream tại các fanpage.
Cổng thông tin Trung ương Đoàn, Báo Tiền Phong, Báo Thanh niên, Trung tâm Truyền hình Thanh niên, Đoàn Thanh niên cả nước.
Có thể đặt câu hỏi với Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn tại địa chỉ http://doithoai.doanthanhnien.vn.
Do tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Ban tổ chức lưu ý các điểm tập trung đoàn viên thanh niên theo dõi chương trình đối thoại dưới 20 người.
Chỉ sau hơn 2 tháng dịch COVID-19 bùng phát, nhiều doanh nghiệp vận tải đứng trước nguy cơ phá sản, cho nhân viên nghỉ đồng loạt.
Nhưng trong bối cảnh khó khăn chung, cũng có không ít doanh nghiệp đang nỗ lực gồng gánh, không để người lao động phải mất việc, mất thu nhập.
Doanh nghiệp vận tải gồng mình nuôi người lao động là phản ánh của báo Giao thông chung quanh vấn đề này.
Để hỗ trợ.
Các đơn vị kinh doanh vận tải, các bến xe trong giai đoạn xảy ra dịch và sau dịch có điều kiện phục hồi sản xuất kinh doanh.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã kiến nghị Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố báo cáo chính phủ để hỗ trợ cơ chế chính sách giảm thuế, phí, lệ phí ra vào bến xe.
Đề nghị Ngân hàng Nhà nước chỉ đạo các ngân hàng thương mại, tổ chức tín dụng miễn giảm lãi suất các khoản vay, giãn nợ hoặc khoanh nợ.
Có chính sách cho vay ưu đãi sau khi hết dịch để các đơn vị kinh doanh vận tải có điều kiện tái sản xuất kinh doanh.
Đề nghị Cơ quan Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho phép lùi thời gian đóng các khoản bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp.